Với sự chuẩn bị kỹ lưỡng, tổ bầu cử đã chủ động các phương án, không để đột xuất bất ngờ, không để xảy ra sai sót.
Cuộc bầu cử diễn ra đúng pháp luật, hiệu quả và an toàn.
Tại các đơn vị thuộc cơ quan Bộ Công an đã thành lập 83 tổ bầu cử với 83 khu vực bỏ phiếu trải dài trên khắp cả nước.
Sau khi bầu cử, các cử tri tiếp tục trở về đơn vị, thực hiện nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự, góp phần bảo vệ tuyệt đối an ninh an toàn ngày hội bầu cử hôm nay.
Bên cạnh hòm phiếu chính thì tại mỗi đơn vị bầu cử đều có một hòm phiếu phụ có thể được di chuyển ra khỏi phòng bỏ phiếu.
Trong trường hợp cử tri ốm đau, già yếu, khuyết tật không thể đến phòng bỏ phiếu được.
Thì tổ bầu cử mang hòm phiếu phụ và phiếu bầu đến chỗ ở, chỗ điều trị của cử tri.
Để cử tri nhận phiếu bầu và thực hiện việc bầu cử của mình.
Điểm bầu cử số 3 của phường Trần Phú, quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Ngay sau khi những lá phiếu đầu tiên được bỏ vào hòm phiếu chính.
Thì một tổ bầu cử cùng với hòm phiếu phụ đã được triển khai đến với những cử tri cao tuổi. Trước đây tất cả những khóa bầu tôi tự đi bầu, cơ mà bây giờ tuổi tôi cao.
Tất cả nhà nước và chính phủ, tất cả các cơ quan làm việc rất là vất vả. Trong lúc này toàn dân lo về lắng Covid.
Mà lại còn ý quan tâm đến chúng tôi già không đi được.
Mang đến tận nhà. Tôi rất là cảm động.
Có lần này là được vinh dự nhất là tổ bầu cử đến để nhà tôi để cho tôi được bỏ phiếu.
Tôi rất sung sướng và phấn khởi.
Hy vọng là đợt bầu đại biểu này là sẽ phục vụ nhân dân gấp 5, gấp 10 lần cũ năm xưa.
Đặc biệt, năm nay do tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Nên có nhiều điểm cách ly ngay tại khu dân cư.
Và để đảm bảo quyền lợi bầu cử của cử tri.
Hòm phiếu phụ đã được tổ bầu cử với đầy đủ cán bộ.
Từ y tế đến công an trực tiếp đưa hòm phiếu phụ vào khu cách ly.
Để người dân thực hiện quyền lợi của mình.
Hòm phiếu lưu động này chúng tôi đã là niêm phong cụ thể.
Và cử cán bộ y tế, cán bộ công an.
Rồi thành viên của tổ bầu cử được trang bị các thiết bị bảo hộ.
Để là đưa thùng phiếu đến tận khu cách ly.
Cho bà con cử tri thực hiện quyền công dân của mình.
Thứ nhất là đối với hòm phiếu phụ để đi lấy phiếu.
Đối với cử tri mà không trực tiếp đến khu vực bỏ phiếu.
Ví dụ như là người khuyết tật, người cao tuổi, rồi.
Người ốm nằm ở nhà.
Việc đưa hòm phiếu đến gần hơn với những đối tượng.
Không thể tự đi đến nơi bỏ phiếu.
Đã giúp cho nhiều công dân thuận lợi hơn.
Trong việc thực hiện quyền bầu cử của mình.
Cùng với cử tri cả nước.
Hôm nay, cử tri là người bị tạm giam tạm giữ.
Tại các trại giam, trại tạm giam của công an trên khắp cả nước.
Đã được tham gia bỏ phiếu bầu đại biểu Quốc hội và Hội đồng Nhân dân tỉnh.
Để bảo đảm thực hiện quyền bầu cử của người bị tạm giữ, tạm giam.
Theo quy định của pháp luật.
Những ngày vừa qua, nhiều phần việc cụ thể đã được triển khai.
Trong đó, việc rà soát, bổ sung cử tri là người mới nhập trại.
Loại bỏ ra khỏi danh sách những người bị tước quyền bầu cử.
Đã được cán bộ chiến sĩ trại giam, trại tạm giam.
Liên tục được cập nhật đến sát giờ trong ngày bầu cử.
Ghi nhận của phóng viên INTV tại trại tạm giam Công an tỉnh Nghệ An.
Khu vực bầu cử số 9 thuộc xã Nghi Kim, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Là khu vực bầu cử đặc biệt.
Vào lúc 6 rưỡi sáng nay, trại tạm giam Công an tỉnh Nghệ An.
Đã tổ chức cho những người đang bị tạm giam tạm giữ.
Tiến hành bỏ phiếu bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 15.
và đại biểu hội đồng nhân dân các cấp nhiệm ký hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi sáu
Đây là những người bị tạm giữ tạm giam đang trong giai đoạn điều tra.
Truy tố, xét xử mà bản án, quyết định của tòa án chưa có hiệu lực pháp luật.
Để ngày bầu cử diễn ra được thành công, trước đó trại tạm giam đã niêm yết.
Danh sách người ứng cử đại biểu Quốc hội và đại biểu Hội đồng nhân dân.
Tỉnh Nghệ An trong khu vực giam giữ.
Cán bộ quản giáo đến từng buồng giam đọc lý lịch trích ngang.
Từng người ứng cử đại biểu Quốc hội và đại biểu Hội đồng Nhân dân tỉnh Nghệ An.
Cho người bị tạm giữ, người bị tạm giam để họ nắm được thông tin.
Ngoài việc tổ chức cho hơn 100 cử tri bỏ phiếu tại một điểm tập trung.
Trại tạm giam Công an tỉnh Nghệ An chuẩn bị hai hòm phiếu phụ lưu động.
Đưa đến từng buồng giam, buồng điều trị để cử tri nhận phiếu bầu và thực hiện việc bầu.
Tôi đã tham mưu cho lãnh đạo tỉnh có một cái phương án chi tiết.
Về công tác phòng dịch từ khâu chuẩn bị cho đến khi là bắt đầu cử tri vào.
Trước khi vào bỏ phiếu thì chúng tôi tổ chức đo thân nhiệt cho cử tri sát khuẩn.
Sau đó lần lượt các bước là giữ khoảng cách và chúng tôi hạn chế tụ tập đông người.
Và ngồi đúng khoảng cách để đảm bảo công tác phòng dịch được tốt nhất.
Nhờ sự chuẩn bị chú đáo các công việc liên quan đến cuộc bầu cử.
Bảo đảm đúng quy định của pháp luật, đúng tiến độ thời gian.
Nên trong buổi sáng nay, trại tạm giam Công an tỉnh Nghệ An đã tổ chức.
Cho những người đang bị tạm giam tạm giữ tiến hành bỏ phiếu bảo đảm an toàn theo đúng quy định.
Đến thời điểm hiện tại, 100% người bị tạm giam tạm giữ đã được thực hiện quyền công dân của mình.
Đóng góp vào thắng lợi chung của cuộc bầu cử.
Qua đó giúp họ lựa chọn những người đại biểu ưu tú, đủ đức, đủ tài.
Vào cơ quan quyền lực cao nhất của nhà nước và địa phương.
Đây là lần đầu tiên chúng ta tiến hành một cuộc bầu cử đặc biệt.
Trong bối cảnh dịch COVID-19 bùng phát mạnh nhất ở mức độ nguy hiểm nhất.
Tại nhiều tỉnh thành phố của cả nước đã có các ca nhiễm.
Khiến nhiều nơi phải thực hiện cách ly, giãn cách xã hội.
Để ngày hội non sông được trọn vẹn và thống nhất.
Mỗi địa phương, mỗi điểm bỏ phiếu đều có những kịch bản bầu cử khác nhau.
Và được tập dượt từ nhiều ngày trước.
Tất cả đều chung một quyết tâm, sao cho vừa bảo đảm một cách an toàn nhất cho cử tri đi bầu cử.
Vừa tuân thủ các nguyên tắc phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Ghi nhận về công tác bầu cử tại một số địa phương đang có dịch COVID-19 diễn biến phức tạp.
F1 được cách ly y tế tập trung, 47.072 cử tri F2 hiện đang cách ly tại hộ gia đình. Tỉnh Bắc Giang đã phải triển khai bầu cử với nhiều phương án trong điều kiện nhiều nơi trên địa bàn thực hiện cách ly y tế, giãn cách xã hội. Tất cả là các ban, các ngành và các thành viên trong tổ bầu cử đều hết sức mình để trụ vào.
Để chuẩn bị cho công tác vừa là tuyên truyền lại vừa là công tác chuẩn bị về hiện vật.
Trong khi mà bắt đầu tiến hành sáng ngày 23, đó là ngày hôm nay.
Là tiến hành khai mạc tại hội trường.
Sau đó là tiếp tục phân công cho các tổ, các nhóm.
Lại đi đến tận nhà, đến tận từng ngõ.
Vừa là thông báo tuyên truyền, vừa là để cho các thẻ cử tri.
Để bầu cử cho được đúng và đảm bảo thời gian.
Đối với cử tri cách ly tại nhà, tổ bầu cử mang hòm phiếu tới từng nhà.
Quá trình bỏ phiếu, kiểm phiếu được thực hiện nghiêm ngặt ở mức độ cao nhất.
Theo đúng hướng dẫn của Bộ Y tế.
Cử tri đang ở khu cách ly tập trung và bệnh viện giã chiến.
Thì tỉnh bố trí hòm phiếu phụ.
Tại các điểm bầu cử khác, các tổ bầu cử đã quy định từng ngõ.
Từng khu đi bỏ phiếu theo giờ để bảo đảm giãn cách và thực hiện nghiêm ngặt 5K. Trong các cái kỳ bầu cử nó qua nhiều thời kỳ lắm, có cái thời kỳ còn kháng chiến thì sau đó thì hòa bình, rồi thời bao cấp, rồi thì đến cái mở cửa, tất cả những cái thời gian đấy đều đi bầu cả, và mỗi thời gian có những cái đặc điểm khác nhau.
Tại điểm bỏ phiếu thuộc xã Thanh Trù, thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Các cử tri đến bỏ phiếu được đo thân nhiệt.
Hướng dẫn sắp xếp bỏ phiếu theo từng giờ để tránh tụ tập đông người.
tại điểm bỏ phiếu thuộc xã thanh trù thành phố vĩnh yên tỉnh vĩnh phúc
Với Ủy ban bầu cử các cấp tăng cường công tác đảm bảo an ninh trật tự phục vụ bầu cử trên địa bàn thành phố, trong đó tăng cường.
Nắm bắt tình hình diễn biến liên quan đến cử tri tại các khu vực bỏ phiếu để đảm bảo cho mọi.
không để xảy ra tình hình vụ việc phức tạp bởi nền tự ảnh hưởng số công tác bầu cử

Háo hức phấn khởi chờ đến ngày bầu cử, ngày hội toàn dân là tâm lý chung của cử tri tại thành phố Đà Nẵng.
Cử tri thành phố sẽ bầu ra 6 đại biểu Quốc hội từ 10 ứng cử viên.
Và lựa chọn trong tổng số 89 người ứng cử để bầu ra 52 đại biểu Hội đồng Nhân dân thành phố. Được bầu những đại biểu ưu tú, đủ tầm cỡ, có tài có đức để phục vụ, như thế là mong muốn của nhân dân. Đó là cái mong muốn như thế.

Bên cạnh các điểm cố định, Đà Nẵng đang có 2.385 cử tri cách ly tại nhà.
sáu bảy trăm linh sáu cử tri cách ly tập trung và ở khu vực phong tỏa
Cũng được bố trí bỏ phiếu theo bốn phương án diễn tập trước đó.
Theo thông tin từ Ủy ban bầu cử thành phố.
Hiện tại có 5 cử tri thân nhiệt cao đã được cách ly tạm thời ngay tại điểm bầu cử để theo dõi sức khỏe.
Cùng với người dân cả nước, vào sáng nay.
Các điểm cách ly và cơ sở y tế, bệnh viện trên địa bàn tp Hcm cũng tổ chức bầu cử.
Tại khu cách ly tập trung Học viện Chính trị Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh.
Hơn 200 người được cách ly tại đây cùng với 25 cán bộ y tế được tiến hành thủ tục bầu cử.
Với trang bị bảo hộ đúng quy định.
Tổ bầu cử mang thùng phiếu đến từng phòng bệnh để người dân thực hiện nghĩa vụ bầu cử.
Gần 1.300 bệnh nhân, thân nhân người bệnh đang điều trị tại bệnh viện Chợ Rẫy.
Cũng được tham gia bỏ phiếu ngay tại giường bệnh. Đây là cái ngày hội lớn của toàn dân, là ngày bầu cử của Quốc hội, Hội đồng nhân dân các cấp, nhiệm kỳ 21-26.
Tôi là cái người điều trị bệnh tại bệnh viện Chợ Rẫy.
Được vinh dự, được chính quyền quan tâm.
Mang thùng phiếu đến để tôi được bỏ phiếu đảm bảo cái quyền công dân.
Đấy là tôi rất là vinh dự.
Có lẽ đây là ngày hội bầu cử đặc biệt nhất của cả nước.
Đặc biệt là đối với những người đang phải cách ly tập trung để phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Với nhiều phương án kịch bản được cơ quan chức năng dự phòng từ trước.
Hoạt động bầu cử ở những điểm có nguy cơ dịch bệnh cao.
Vẫn được triển khai đúng quy định và an toàn, bảo đảm công tác chống dịch.
Là lực lượng nòng cốt trong công tác bảo đảm an ninh trật tự phục vụ cuộc bầu cử.
Lực lượng công an nhân dân trong cả nước đã và đang tiếp tục triển khai nhiều biện pháp.
Trong đó chủ động các phương án kịch bản bảo đảm an ninh trật tự.
Tham gia phòng chống dịch phục vụ bầu cử.
Nhằm bảo đảm tuyệt đối an ninh an toàn cho người dân trong ngày hội trọng đại này.
Đồng thời thực hiện quyền và nghĩa vụ công dân đối với cuộc bầu cử theo đúng quy định của pháp luật.
Việt Yên là huyện có tình hình dịch bệnh COVID-19 phức tạp nhất tỉnh Bắc Giang.
Trong ngày bầu cử, lực lượng công an cơ sở luôn bảo đảm việc tổ chức lực lượng duy trì quân số.
Hoạt động để phòng chống dịch và bảo đảm an ninh trật tự.
Để mỗi cán bộ chiến sĩ ở đây thực hiện quyền và nghĩa vụ bầu cử của mình.
Tổ bầu cử số 10 của thị trấn Bích Động, huyện Việt Yên đã mang hòm phiếu phụ di động.
Đến các điểm chốt để cán bộ chiến sĩ bầu cử. Tổ bầu cử số 10 và đang mang hòm phiếu di động đi các chốt và đảm bảo thực hiện xong trước thời hạn là 14 giờ trong ngày hôm nay để đảm bảo.
Tác kiểm phiếu và giả soát. Việc bầu cử trong lúc đang thực hiện nhiệm vụ phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Tại các chốt kiểm soát cũng là một điều đặc biệt và đầy ý nghĩa đối với mỗi cán bộ chiến sĩ.
Cán bộ chiến sĩ chúng tôi được bỏ phiếu ngay tại chốt làm nhiệm vụ.
Nên chúng tôi cũng cảm thấy rất.
Xúc động và chúng tôi qua những việc thấy mình cần phải nỗ lực và phấn đấu.
Cùng với công an tỉnh Bắc Giang vượt qua những giai đoạn khó khăn, thử thách.
Đến nay chúng tôi đã bảo vệ ở khu vực cách ly được 2 tuần.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo của lãnh đạo công an thành phố, chúng tôi luôn ứng trực tại chỗ.
Trong ngày bầu cử hôm nay sẽ có ban bầu cử của công an phường.
Mong hòm phiếu di động đến để chúng tôi thực hiện nghĩa vụ quyền.
Bầu cử của công dân và đảm bảo tốt an ninh trật tự tại khu vực cách ly.
Bằng sự chủ động tại khu vực bỏ phiếu của lực lượng công an nhân dân.
Đã sớm hoàn thành việc bỏ phiếu, tỷ lệ cử tri đi bầu đạt 100%.
Cùng với việc thực hiện quyền bỏ phiếu bầu cử của mình.
Tại hơn 84.000 điểm bỏ phiếu, công an các đơn vị địa phương.
Đã triển khai lực lượng rất chặt chẽ, nhiều vòng tuyến.
Tình hình an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội.
Trong suốt quá trình cử tri đi bỏ phiếu luôn được bảo đảm.
Không có vụ việc nào phát sinh, không có điểm nóng xảy ra.
Ảnh hưởng tới quá trình bầu cử.

trong suốt quá trình cử tri đi bỏ phiếu tỷ lệ cử tri đi bỏ phiếu
không có vụ việc nào phát sinh không có điểm nóng xảy ra
Trật tự cho cái cuộc bầu cử.
Về nhiệm vụ của từng tổ thì đã được quy định rất rõ.
Là yêu cầu là phải làm công tác tuần tra kiểm soát 24 trên 24.
Không để xảy ra tình trạng gây mất an ninh trật tự.
Trước, trong và sau ngày bầu cử.
Tăng cường 100% cán bộ chiến sĩ phải thực hiện cái nhiệm vụ bảo vệ bầu cử.
Đối với ở xã thì bố trí một đồng chí phó phòng.
Và phó công an huyện phụ trách một địa bàn của xã.
Còn các cái tổ bầu cử thì chúng tôi bố trí từ 1 đến 2 cái công an chính quy.
Cùng với lực lượng quân sự và quân tự vệ ở tại chỗ.
Để đảm bảo cái tình hình an ninh trật tự ở các cái tổ.
Trong ngày bầu cử hôm nay, các phương án bảo đảm an ninh trật tự.
An toàn giao thông đã được triển khai cụ thể, bố trí lực lượng.
Phương tiện, triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Bảo đảm trật tự an toàn giao thông, phân luồng tuyến, hướng dẫn.
Chỉ huy điều khiển giao thông, xử lý ủn tắc giao thông.
Tại các khu vực bỏ phiếu, bảo đảm phục vụ nhân dân đi bỏ phiếu an toàn.
Với sự nỗ lực cố gắng của mỗi cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Tính đến thời điểm này, Cuộc bầu cử Quốc hội khóa 15.
và bầu cử hội đồng nhân dân các cấp nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi sáu
Đã diễn ra an ninh an toàn và thực sự là ngày hội của toàn dân.
Kỳ bầu cử lần này tại huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Có 178 điểm bỏ phiếu để cử tri lựa chọn bầu ra 7 đại biểu Quốc hội.
Đại biểu Hội đồng nhân dân cấp tỉnh và khoảng 2.000 đại biểu.
Hội đồng nhân dân cấp huyện, cấp xã.
Mặc dù trên địa bàn huyện có đến 3 xã biên giới, đời sống nhiều khó khăn.
Dân trí có mặt còn hạn chế.
Lợi dụng tình hình đó, các thế lực thù địch tìm cách móc nối.
Xâm nhập vào địa bàn, chia rẽ khối đại đoàn kết các dân tộc.
Thế nhưng, bằng sự quyết tâm nỗ lực trong công tác tuyên truyền về bầu cử.
Cũng như công tác bảo đảm an ninh chính trị nội bộ, an ninh trật tự từ xa, từ sớm.
Lực lượng công an các cấp tại huyện Mộc Châu đã góp phần cùng cả hệ thống chính trị.
Bảo đảm an toàn tuyệt đối các điểm bầu cử trên địa bàn huyện.
Mang lại không khí náo nức vui tươi phấn khởi cho các cử tri trong ngày hội của cả non sông.
Lóng Sập là xã biên giới của huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Với phần lớn là đồng bào dân tộc Mông sinh sống.
Nhiều hộ gia đình cách trung tâm xã hoặc các điểm bầu cử hàng chục km.
Thế nhưng trong ngày hôm nay, đồng bào các dân tộc nơi đây đều nô nức phấn khởi.
Tham gia thực hiện đầy đủ quyền và nghĩa vụ của mình trong ngày hội lớn của cả dân tộc.

Không chỉ ở những xã biên giới, tại 178 điểm bỏ phiếu trên toàn huyện Mộc Châu cũng đã được lực lượng công an đặc biệt quan tâm với hàng trăm cuộc tuyên truyền, kiểm tra, phối hợp chặt chẽ với Ủy ban bầu cử các cấp.
Được các đồng chí lãnh đạo công an huyện, công an thị trấn Nông Trường phối hợp thì đã thường xuyên kiểm tra tất cả từ những công tác phối hợp như thế nào để giữ gìn an ninh trật tự trước, trong và sau ngày bầu cử.
Công tác cháy nổ, các đồng chí cũng quan tâm rất là sát sao. Những cái bình phòng cháy chúng tôi lo là sẽ, nhưng mà nhìn cái thời hạn có khả năng thôi, vẫn là bình mới, nhưng khả năng là nó có thể các đồng chí lại cấp mới luôn cho chúng tôi.
Công an huyện cũng đã xây dựng kế hoạch cụ thể, phân công lực lượng triển khai đến công an các xã thị trấn và chỉ đạo công an các xã thị trấn cũng xây dựng các phương án để làm sao trong cái ngày bầu cử thì mỗi hòm tổ bầu cử thì đều có lực lượng công an.
Đảm bảo an toàn tuyệt đối cho cái bầu cử.
Ngoài ra thì công an huyện cũng thành lập các tổ công tác.
Tăng cường tuần tra kiểm soát, đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Cũng như tăng cường công tác kiểm tra phòng cháy chữa cháy.
Đảm bảo an toàn trên địa bàn.
Bằng sự chủ động và trách nhiệm của mình.
Đến nay có thể khẳng định công tác đảm bảo an ninh trật tự cho bầu cử.
Tại địa bàn huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La đã thành công tốt đẹp.
Những lá phiếu đã được gửi đi.
Với biết bao kỳ vọng và tin tưởng của cử tri.
Sẽ tìm ra được những đại biểu ưu tú.
Đóng góp công sức trí tuệ cho sự phát triển của quê hương đất nước.
Tuy hiện tại đang là chính vụ mùa đánh bắt hải sản trên ngư trường Hoàng Sa, Trường Sa.
Nhưng vào ngày hôm nay, trong ngày bầu cử.
Đông đảo bà con ngư dân trên huyện đảo Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Đều đã quay tàu trở về đảo để kịp tham dự ngày hội toàn dân.
Thực hiện quyền và nghĩa vụ của một cử tri.
Tính đến thời điểm này thì công tác bầu cử tại huyện đảo Lý Sơn.
Đã cơ bản hoàn thành.
Công tác bảo đảm an ninh trật tự cũng được giữ vững.
Trong suốt thời điểm diễn ra bầu cử.
Đúng 7 giờ sáng, tại 9 điểm bỏ phiếu thuộc 8 tổ bầu cử trên huyện đảo Lý Sơn.
Đã đồng loạt mở cửa để người dân tới bỏ phiếu.
Tuy nhiên, trước đó một ngày, Công an huyện Lý Sơn đã bố trí lực lượng.
Canh gác, ứng trực tại các điểm bỏ phiếu.
Triển khai các phương án bảo vệ với mục tiêu cao nhất.
Là đảm bảo tuyệt đối an ninh, an toàn cho công tác bầu cử.
Trong đó, đặc biệt chú trọng công tác phòng chống dịch. Trăm tổ đã phân công lực lượng cụ thể rõ ràng cho từng đồng chí, hướng dẫn cho bà con là tham gia bỏ phiếu đúng đủ và bên cạnh đó là khuyến cáo.
Tại huyện đảo Lý Sơn, đa phần bà con làm nghề đánh bắt cá xa bờ.
Với những chuyến đi dài ngày.
Thế nhưng, hầu hết ngư dân đều đã tranh thủ rút ngắn thời gian phiên biển.
Cho tàu cập cảng để tham gia bầu cử.
Có được kết quả trên cũng chính nhờ một phần vào công tác tổ chức tuyên truyền.
Của lực lượng công an huyện từ nhiều ngày trước đó.
Ở tại 9 cái điểm bầu cử chúng tôi đã phân công hợp lý.
Số cán bộ am hiểu thông thuộc địa bàn.
Đồng thời trước đây chúng tôi cũng đã làm một cái việc là.
Rà soát cái số mà đi đánh bắt trong thời điểm mà gần diễn ra bầu cử.
Để có kế hoạch mời bà con về cho.
Cho kịp cái ngày mà bầu cử.
Có mặt tại huyện đảo Lý Sơn trong ngày hôm nay.
Chúng ta đều có thể nhận rõ không khí của một ngày hội toàn dân.
Tất cả cử tri đều có chung một tâm trạng hồ hởi, phấn khởi.
Khi tự tay mình bỏ những lá phiếu bầu ra những người đại diện.
Cho ý chí và nguyện vọng của chính bà con nơi đây.
Niềm vui, sự tin tưởng đó được thể hiện qua từng ánh mắt và nụ cười của cử tri.
Em là một người dân bám biển.
Mà được chính quyền địa phương.
Các cấp các ngành.
Đã yêu cầu đã vô trước một ngày.
Để về tới ngày của cử tri của ngày bầu cử ngày hôm nay.
Kỳ vọng rằng những người đại biểu nhân dân mà chúng tôi bầu chọn ra.
Sẽ đủ tầm, đủ lực và đặc biệt là gần gũi với cử tri.
Để mong nguyện vọng của chúng tôi để đạt lên phía trên.
Để cùng với các cấp đề ra quyết sách.
Để làm sao đó mà cho đất nước của chúng ta nói chung.
Và đặc biệt cho huyện đảo Lý Sơn chúng tôi nói riêng.
Giúp cho quê hương chúng tôi, quê hương của hải đội Hoàng Sa.
Những con cháu hải đảo Hoàng Sa sẽ có.
Đảm bảo mãi cái ngư trường truyền thống ở Hoàng Sa và Trường Sa.
Được đánh bắt tự do.
Công tác bỏ phiếu trên huyện đảo Lý Sơn.
Đã kết thúc vào 19 giờ tối nay.
Ngay sau đó, các tổ đã lập tức tiến hành công tác kiểm phiếu.
Và tập hợp kết quả báo cáo về Ủy ban bầu cử.
Lực lượng công an huyện Lý Sơn cho biết.
Đã xây dựng các phương án, bố trí lực lượng.
Để đảm bảo an toàn công tác kiểm phiếu.
Cũng như quá trình vận chuyển phiếu về nơi quy định.
Và trong ngày hôm nay.
Trung tướng Tô Ân Sô, Chánh Văn phòng Bộ Công an.
Phó trưởng Tiểu ban Thường trực Tiểu ban An ninh trật tự.
Bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 15.
Và đại biểu Hội đồng nhân dân các cấp.
Nhiệm kỳ 2021-2026 Bộ Công an.
Đã trả lời phỏng vấn truyền hình Công an Nhân dân.
Về tình hình bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn cả nước.
Song song với đó là nhiệm vụ phòng chống dịch.
Vẫn đang tiếp tục được lực lượng công an quyết liệt triển khai.
Thưa đồng chí, đến thời điểm này đồng chí đánh giá như thế nào?
Về công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Phục vụ bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 15.
Và đại biểu Hội đồng nhân dân các cấp.
nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi sáu
Cho đến thời điểm hiện tại.
Tình hình an ninh trật tự trên cả nước.
Cơ bản ổn định.
Cử tri rất là tích cực đi bỏ phiếu.
Tại các điểm bầu cử.
Có thể nói đến giờ này thì là gần như là.
Các điểm bỏ phiếu đã bầu cử đạt gần 100%.
An ninh trật tự tại các khu vực bỏ phiếu được giữ vững.
Việc chấp hành pháp luật về bầu cử được đảm bảo.
Công tác bảo vệ các hòm phiếu.
Phục vụ cử tri.
Là người già, yếu, ốm đau, khuyết tật.
Người đang bị tạm giam.
Người đang chấp hành các cái biện pháp.
Đưa vào cơ sở giáo dục bắt buộc.
Cơ sở cai nghiện bắt buộc.
Mà trại tạm giam.
Cơ sở giáo dục bắt buộc.
Không tổ chức.
Khu vực bỏ phiếu riêng.
Người đang bị tạm giữ.
Tại các nhà tạm giữ.
Người đang bị cách ly xã hội.
Tập trung tại các cơ sở điều trị covid 19.
Hoặc tại các địa điểm cách ly tập trung khác.
Và người đang bị cách ly tại nhà.
Được thực hiện rất là nghiêm ngặt, chặt chẽ.
Theo đúng quy định, đảm bảo an ninh an toàn.
Lực lượng công an chưa phát hiện các hoạt động.
Vi phạm pháp luật về bầu cử.
Không xảy ra các hoạt động tụ tập đông người.
Gây mất an ninh trật tự.
Hoặc là các cái phần tử xấu.
Các hoạt động đi bầu cử của cử tri.
Cũng không xảy ra cái tình trạng ùn tắc giao thông.
Hay là sự cố cháy nổ.
Ảnh hưởng đến công tác bầu cử.
Trên không gian mạng.
Sau cái lễ khai mạc.
Tại các điểm bỏ phiếu trên toàn quốc.
Tiếp tục phát hiện các hoạt động tuyên truyền.
Xuyên tạc cuộc bầu cử.
Kích động người dân không đi bầu cử.
Hoặc là tẩy chay bầu cử.
Lực lượng công an đã tổ chức tấn công.
Vô hiệu hóa 10 mục tiêu trên không gian mạng.
Ngăn chặn các hoạt động tuyên truyền.
Xuyên tạc, đăng tải.
Tán phát các thông tin xấu độc.
Chống phá cuộc bầu cử.
Vâng ạ, thưa đồng chí.
Diễn ra trong bối cảnh dịch bệnh Covid-19.
Có diễn biến rất là phức tạp.
Vậy thì bên cạnh nhiệm vụ đảm bảo an ninh an toàn.
Cho ngày bầu cử.
Lực lượng công an đã tham gia như thế nào?
Vào công tác phòng chống dịch.
Và đặc biệt là phát huy được tinh thần.
Sẽ là một trong những lực lượng tiên phong đi đầu.
Như đồng chí Bộ trưởng đã giao nhiệm vụ ạ.
Cùng với công tác đảm bảo an ninh.
Trật tự cuộc bầu cử.
Thì toàn lực lượng công an đã nỗ lực.
Căng sức tham gia tuyến đầu phòng chống dịch bệnh.
Từ đảm bảo an ninh trật tự.
Ở các khu cách ly.
Tham gia các chốt kiểm tra.
Kiểm soát phòng chống dịch bệnh này.
Rồi cái việc là đi từng ngõ, gõ từng nhà.
Ra từng trường hợp để truy vết.
Khoanh vùng các trường hợp nghi nhiễm.
Rồi tham gia các tổ tuần tra.
Kiểm soát biên giới của lực lượng.
Bộ đội biên phòng.
Tích cực thực hiện hợp tác quốc tế.
Hỗ trợ.
Đối với cơ quan an ninh cảnh sát.
Của các đồng chí bạn Lào, Campuchia.
Trong khi trang thiết bị.
Phòng chống dịch bệnh.
Của lực lượng công an còn rất khó khăn.
Song song với công tác phòng chống dịch bệnh.
Đối với toàn dân thì lực lượng công an.
Tích cực triển khai các biện pháp.
Phòng chống dịch bệnh trong ngành.
Đó là bảo vệ tuyệt đối an toàn.
Dịch bệnh đối với các trại giam.
Trại tạm giam.
Nhà tạm giữ.
Các cơ sở giáo dục bắt buộc.
Trường giáo dưỡng.
Với khoảng hơn.
5.000 phạm nhân học sinh.
Số lượng này rất lớn.
Đã phải bố trí cán bộ chiến sĩ làm việc theo ca.
Đảm bảo không để lây nhiễm dịch bệnh.
Tổ chức tiêm phòng vaccine.
Cho hơn 40.000 cán bộ chiến sĩ.
Ở tuyến đầu.
Cái nỗ lực cố gắng, không quản ngại khó khăn.
Vất vả của cán bộ chiến sĩ toàn lực lượng công an nhân dân.
Đó là cội nguồn sức mạnh.
Tạo nên những thành tích.
Chiến công của lực lượng công an.
Vừa bảo vệ an ninh trật tự của bầu cử.
Vừa tích cực tham gia.
Trong tuyến đầu phòng chống dịch bệnh.
Vừa thực hiện có hiệu quả các công tác thường xuyên.
Tham gia tuyến đầu phòng chống dịch bệnh.
Đã có những cán bộ chiến sĩ bị lây nhiễm.
Trong khó khăn thử thách.
Xuất hiện rất nhiều các cái tấm gương.
Điển hình tiên tiến.
Về ý chí kiên cường.
Với đức hy sinh tận tụy.
Tô đẹp thêm cái hình ảnh.
Người chiến sĩ công an nhân dân.
Vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Vâng ạ, một lần nữa cảm ơn đồng chí đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân.
Và cảm ơn đồng chí về những chia sẻ rất cụ thể vừa rồi ạ.
Hòa vào không khí chung của ngày bầu cử.
Ngày hội của non sông.
Lực lượng công an nhân dân vừa bảo đảm an ninh trật tự cho bầu cử.
Vừa phòng chống dịch covid mười chín.
Bên cạnh đó, vẫn hoàn thành nhiệm vụ cấp căn cước công dân cho người dân.
Tại các điểm bầu cử.
Tại những điểm bầu cử như thế này.
Lực lượng công an nhân dân đã lập các điểm lưu động.
Để cử tri có thể đăng ký làm căn cước công dân gắn chip luôn tại đây.
Theo ghi nhận của chúng tôi.
Thành phố Hà Nội hầu hết đã hoàn thành cấp căn cước công dân gắn chip.
Cho người dân có hộ khẩu thường trú.
Thời điểm này đang tiến hành cấp căn cước công dân gắn chip.
Cho người dân thuộc diện tạm trú.
Điều này đáp ứng được nhu cầu, nguyện vọng rất lớn của người dân.
Nhất là người dân lao động ngoại tỉnh.
Đang sinh sống, làm việc tại địa bàn.
Thực hiện cùng lúc nhiều trọng trách.
Đòi hỏi sự cố gắng nỗ lực của cán bộ chiến sĩ toàn lực lượng công an nhân dân.
Dù có khó khăn, có vất vả.
Nhưng tất cả đều đồng sức đồng lòng.
Quyết tâm hoàn thành nhiệm vụ được giao.
Vì sự thành công của ngày hội non sông.